Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Trần Phú, thành phố Hà Nội vừa có thông báo.
Tìm người đến hoặc liên quan đến nhà hàng Wang Wang Gamuda tại khu đô thị Gamuda Garden.
Thông báo khẩn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Trần Phú, thành phố Hà Nội.
Tìm người đến ăn uống hoặc liên quan đến nhà hàng Wang Wang Gamuda tại đường 2.4.
Khu đô thị Gamuda Garden, Trần Phú, Hoàng Mai trong thời gian từ 19 h.

Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện đến số đường dây.
người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế

Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng.
Khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm virus SARS cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong 14 ngày qua, thành phố đã ghi nhận 1.785 trường hợp F0.
Các ca F tăng mạnh là do xuất hiện thêm một số ổ dịch mới tại một số hẻm, khu vực đông dân cư.
Và trước tình hình dịch bệnh tăng mạnh, lây lan nhanh, từ 9 giờ ngày 1 tháng 11.
Cần Thơ đã nâng cấp độ dịch trên địa bàn thành phố lên cấp độ 2.
Để tăng cường các giải pháp phòng chống dịch, Cần Thơ đã huy động các lực lượng y tế, công an, quân đội.
Áp dụng đồng bộ quy trình 24 giờ dập dịch khi có ca F0 mới, khẩn trương khoanh vùng rộng và phong tỏa diện hẹp nhất.
Đồng thời tổ chức cách ly y tế nhanh nhất với các trường hợp F1, F2 liên quan.
Trong mười bốn ngày qua, thành phố đã truy vết được 2.496 trường hợp F1 và 1.227 trường hợp F2.
Đồng thời xét nghiệm test nhanh cho 37.868 lượt người và test PCR cho 50.361 lượt người.
Ngành y tế thành phố cũng đã kích hoạt thêm các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Tổ chức việc thu dung điều trị bệnh nhân theo mô hình tháp 3 tầng với 3.470 giường bệnh.
Bên cạnh việc tích cực điều trị.
Phố đang khẩn trương triển khai công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thời gian gần đây, tình trạng loạn hàng quán buôn bán, xe dù đón trả khách trước cổng bệnh viện.
Diễn ra khá phổ biến trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Làm mất mỹ quan đô thị, gây ô nhiễm môi trường và có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trước tình trạng trên, Công an thành phố Vinh đã ra quân kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Tại cổng bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An, một số hàng quán vỉa hè vẫn hoạt động trái phép.
Rác thải do những hàng quán bán hàng ăn đổ tràn ra cả mặt đường, gây mất mỹ quan đô thị, ô nhiễm.
Vấn đề này không chỉ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An.
Mà tình trạng này diễn ra ở hầu hết các bệnh viện trên địa bàn thành phố Vinh.
Mặc dù bệnh viện và cơ quan chức năng đã nhiều lần xử phạt dẹp bỏ.
Nhưng cũng chỉ được một thời gian, sau đó người dân lại tiếp tục bày hàng quán ra để bán. Cũng có việc làm mới ra vỉa hè thì buôn bán.
Cuộc sống ấy. Thì chúng tôi đã cho một cái tổ là quay phim ghi hình lại tất cả các trường hợp vi phạm và tiến.
Hành là đồng loạt là đến hai cái điểm này để lập biên bản và xử lý. Đồng thời cũng là tuyên truyền cho.
Bà con nhân dân đi khám chữa bệnh là không tụ tập đông người trước cái khu vực của bệnh viện.
Nhất là trong thời điểm là dịch bệnh Covid-19 như hiện nay.
Bên cạnh đó, tình trạng xe dù đón trả khách trước cổng bệnh viện cũng tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các xe này không đến bến, cơ quan quản lý không thể kiểm soát được công tác phòng dịch của những nhà xe này.
Trong khi xe đi vào mọi ngóc ngách của các địa phương, bắt khách dọc đường.
Lơ là với công tác phòng dịch, nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.
Chúng tôi cũng đã sử dụng các cái biện pháp nghiệp vụ, các cái chiến thuật tuần tra kiểm soát để mà tập trung phát hiện.
Và là đấu tranh làm rõ để xử lý, tuyên truyền xử lý đối với các cái loại hình xe dù này, cái nguy cơ cái tiềm ẩn về.
Cái tai nạn giao thông rồi tiềm ẩn về công tác phòng chống dịch rất là cao nên là chúng tôi cũng đã khuyến cáo.
Sử dụng bằng các cái, nếu như đi cấp cứu thì sử dụng các cái xe chuyên dùng như xe cứu thương để đảm bảo cái an toàn hoặc là.
Sử dụng xe cá nhân của người nhà thì đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt hơn. Trong ngày 2 tháng 11.
Ngày đầu ra quân, Công an thành phố Vinh đã xử lý lập biên bản 4 trường hợp xe ô tô khách, xử phạt 6,7 triệu.
Đồng lỗi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, lập biên bản 12 trường hợp, xử phạt hơn 13 triệu đồng.
Vi phạm về trật tự đô thị tại các cổng bệnh viện trên địa bàn. Đồng thời kiên quyết xử phạt nghiêm.
Tất cả các trường hợp vi phạm trong thời gian tới. Để từ đó trả lại cảnh quan đô thị, một môi trường.
Không ô nhiễm, phòng tránh lây nhiễm dịch bệnh và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác. Tại tỉnh Hà Tĩnh.
Công an huyện Hương Sơn vừa phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an huyện Đức Thọ và cục Hải quan Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ 4 đối tượng về.
Hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy với 2 kg ma túy đá, hơn 5.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật.
Của vụ án. Cao Nguyên Kỳ sinh năm 1985, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, bị bắt quả tang khi.
Đang mang theo một túi xách có chứa 2 kg ma túy đá, 161 viên ma túy tổng hợp. Tiếp tục đấu tranh.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra bắt giữ hai đối tượng Lê Đại Sáng và Lê Anh Tú.
Cùng chú tại huyện Hương Sơn, Hà Tú Anh, chú tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tiến hành khám xét khẩn cấp, thu giữ thêm hơn 5 viên hồng phiến tại chỗ ở của Lê Đại Sáng.
Tám viên hồng phiến và một số tăng vật có liên quan tại một số khách sạn trên địa bàn thị trấn Tây Sơn.
Nơi mà các đối tượng Cao Nguyên Kỳ, Hà Tú Anh và Lê Anh Tú thuê ở. Qua đấu tranh, các đối tượng.
Trên khai nhận số ma túy này các đối tượng nhận được từ một đối tượng người Lào vận chuyển sang Việt Nam để tiêu thụ.
Theo dự kiến, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, tất cả xe kinh doanh vận tải của cá nhân hay tổ chức.
Nếu không đổi từ biển số trắng truyền thống sang biển màu vàng sẽ bị xử phạt lên tới 8 triệu đồng.
Vậy là chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa sẽ đến hạn chót này. Vì vậy, thời điểm này đang là giai đoạn nước rút.
Để các chủ phương tiện đưa xe đi làm thủ tục chuyển màu biển số. Số lượng người đến làm thủ tục tăng lên.
Đột biến tại các cơ sở đăng ký, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tăng cường cả nhân lực.

Làm việc cả ngày nghỉ cuối tuần để kịp trả biển số mới cho các xe kinh doanh trước thời hạn xử phạt.
Dù đã muốn đi làm thủ tục chuyển đổi biển số sang màu vàng cho phương tiện của mình từ cách đây 4 tháng.
Thế nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh nên hôm nay anh Tâm mới đi làm thủ tục đổi biển.
Một phần cũng vì xe anh vừa là xe cá nhân, vừa là xe kinh doanh, nên việc đắn đo xem có tiếp tục kinh doanh.
Trong tình hình khó khăn này hay không, hay chỉ sử dụng vào mục đích cá nhân cũng khiến anh chần chừ.
các cơ sở đăng ký đã làm việc cả ngày nghỉ cuối tuần để kịp trả biển số mới cho các xe kinh doanh trước thời hạn xử phạt
Cơ sở đăng ký xe số 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Trung bình mỗi ngày có sấp xỉ 100 trường hợp đến làm thủ tục chuyển đổi biển số kinh doanh vận tải.
Trong giai đoạn nước rút này, để đáp ứng nhu cầu tăng đột biến, lực lượng cảnh sát giao thông đã phải tăng cường thêm lực lượng.
Làm việc cả thứ bảy và chủ nhật để kịp thời đổi biển số cho người dân.
trung bình mỗi ngày có sấp xỉ một trăm linh trường hợp để làm thủ tục chuyển đổi biển số cho người dân

Đăng ký xe và chúng tôi cử cán bộ là cũng đã gọi điện đến từng doanh nghiệp là đề nghị họ là cố gắng là cử người đến để cấp đổi biển vàng.
Nhiều người, nhiều doanh nghiệp sốt sắng, thế nhưng vẫn còn không ít phương tiện kinh doanh vẫn sử dụng biển trắng, dù thời hạn đăng ký không còn dài.
Theo tôi, còn 2 tháng nữa thì giữa ngành giao thông vận tải với ngành công an phải phối hợp hết sức tích cực.
Động viên các doanh nghiệp để thực thi.
Tinh thần là nếu hiện nay xe đương ngừng hoạt động thì họ chưa vội họ đi đổi đâu.
Do tôi nằm không chạy thì tôi đi ra làm đổi biển muộn thì còn tạm chấp nhận.
Nhưng còn đến thời điểm đó mà ông này xách xe ra ông chạy mà ông không đổi thì cái đó là phải xử phạt cho nó nghiêm.
Ta đã đưa ra chế tài rồi thì phải thực hiện cho nghiêm.
Vì cái thủ tục đổi nó không nên quá phiền hà gì cả.
lúc lúc này
Cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo các cá nhân tổ chức kinh doanh vận tải cần sớm làm thủ tục chuyển đổi biển.
Tránh tình trạng dồn ứ cục bộ vào thời điểm cuối năm, gây khó khăn cho việc chuyển đổi.
Và thời gian chờ để lấy biển mới chắc chắn sẽ dài hơn bình thường.
Là bãi rác lớn nhất thành phố Hà Nội, từ ngày 1 tháng 11, bãi rác Nam Sơn đã dừng tiếp nhận chôn lấp rác vì quá tải.
Điều này một lần nữa khiến cho người dân thủ đô lo lắng vì nguy cơ rác ùn ứ gây ô nhiễm môi trường.
Do bãi rác Nam Sơn không thể tiếp nhận rác, ghi nhận trên nhiều tuyến phố nội thành của Hà Nội như đường Dương Quảng Hàm.
Nguyễn Khang, Quan Hoa vào chiều ngày hai tháng 11, rác thải sinh hoạt bị ùn ứ chất đống, nhiều xe rác để dưới lòng đường.
Một số nơi rác vứt bừa bãi.
Trung bình một ngày ở Hà Nội có hơn 4.600 tấn rác phát sinh.
Để giảm thiểu ô nhiễm môi trường, phía công ty Urenco đã đưa ra phương án phân luồng rác tạm thời.
Số rác này sẽ được đưa về bãi Xuân Sơn ở Sơn Tây.
Nhà máy đốt rác Thiên Ý, nhà máy đốt rác Thành Công và lưu chứa tại các quận.
Trước đó, theo thông báo hỏa tốc của công ty Urenco, việc tạm dừng tiếp nhận rác ở ô chôn lấp rác tại bãi Nam Sơn.
Là để phòng tránh sự cố chất thải do ảnh hưởng của thời tiết cộng với lý do bãi rác trong tình trạng quá tải.
Nên đến nay không còn chỗ lưu chứa nước rác thải gây phát sinh tràn ra nội đô khu xử lý.
Và để khắc phục sự cố, phía công ty Urenco cho biết bãi rác Nam Sơn sẽ ngừng tiếp nhận rác tối thiểu trong thời gian là 3 ngày.
Và có thể là sẽ kéo dài hơn. Vâng thưa quý vị, vụ việc này một lần nữa lại tiếp tục đặt ra bài toán nhức nhối về việc tìm đầu ra cho rác Hà Nội.
Vì nếu như không xử lý kịp thì chuyện rác ngập nội thành, ngập trong nhà dân không phải là nguy cơ nữa mà là đang hiện hữu từng ngày.
Và tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Xuân Thắng, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại 51/3 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân sinh năm 1988.
Tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m67 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Đức Cường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Trang Quan, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m65 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.